Không khí của ngày rằm tháng 8, ngày Tết Trung Thu đã lan tỏa trên khắp cả nước.
Để chăm lo cho các em nhỏ là con em của người lao động khó khăn cũng được hưởng một cái Tết Trung thu trọn vẹn.
Tối qua ngày 30 tháng 9, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chương trình mang tên Đêm hội Trăng Rằm năm 2019.
Tại đêm hội trăng rằm, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã trao 1.500 xuất quà.
Mỗi suất trị giá 300.000 đồng cho con đoàn viên công nhân viên chức, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Trong đó ưu tiên trẻ em thuộc gia đình nghèo, cận nghèo, thuộc tiêu chuẩn của thành phố.
Trẻ khuyết tật, mồ côi, bố hoặc mẹ bị tai nạn lao động, bị bệnh hiểm nghèo, bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Nhân dịp này, các công đoàn cấp trên cơ sở tại Đà Nẵng cũng đã trao gần 2.000 suất quà trung thu.
Cho con đoàn viên, công nhân viên chức, người lao động với tổng trị giá gần 1 tỷ đồng.